Nước kết thúc thập kỷ đầu tiên của thế kỷ 21, trải qua 25 năm con đường đổi mới.
Năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Và 10 năm thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn mười.
Đại hội mười một được ghi nhận là sự tiếp tục đổi mới trong Đảng để đối đầu với những khó khăn thách thức.
Trên mọi mặt của đất nước trong 5 năm tiếp theo.
Đại hội đã diễn ra đến hết ngày 19 tháng 1 năm 2011 với 1.377 đại biểu thuộc 67 đoàn.
Đại diện cho trên 3,6 triệu đảng viên trong cả nước.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 11 của Đảng đã bầu ra 175 đồng chí ủy viên Trung ương.
Đồng chí ủy viên dự khuyết.
Bộ Chính trị bao gồm 16 đồng chí với sự lãnh đạo cao nhất của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Nhìn lại Đại hội 11, có thể nói, một trong những dấu ấn nổi bật đó là đổi mới trong phong cách lãnh đạo.
Đại hội khẳng định tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng đối với hoạt động của hệ thống chính trị.
Khắc phục tình trạng đảng bao biện, làm thay hoặc buông lỏng lãnh đạo các cơ quan quản lý nhà nước.
Dấu ấn đổi mới phong cách lãnh đạo của Đảng trong nhiệm kỳ 11 trước hết thể hiện qua việc lựa chọn chính xác những mục tiêu trọng điểm.
Những nhiệm vụ cấp bách để huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, tập trung lãnh đạo chỉ đạo thực hiện.
Bên cạnh đó, tính dân chủ trong Đảng tại Đại hội 11 cũng được khẳng định là có nhiều tiến bộ.
Quyền làm chủ của đảng viên được coi trọng và đề cao hơn. Đảng ta còn nhấn mạnh là thực hành dân chủ trong Đảng sẽ là một cái động.
quyền làm chủ của đảng tại đại hội mười một cũng được co trọng và đề cao hơn
Vấn của các ủy viên Trung ương với cái Bộ Chính trị, Ban Bí thư và với sự lãnh đạo nói chung của Đảng ta.
Thì những điều ấy là những khởi động rất tích cực cho vấn đề dân chủ trong Đảng.
Giai đoạn 2011-2015 cũng là khoảng thời gian xảy ra nhiều vụ án kinh tế lớn, gây ảnh hưởng tới lòng tin của người dân.
Đối với đội ngũ cán bộ lãnh đạo chủ chốt.
Điều này không chỉ gây thiệt hại nặng nề về mặt kinh tế mà còn tác động xấu tới uy tín của Đảng trong nhân dân.
Vấn nạn tham nhũng đã đặt ra những thách thức không hề nhỏ.
Đối với sự lãnh đạo của Đảng trong lòng tin của nhân dân. Ta đã làm những cái biện pháp như thế nào để khắc phục tình trạng này? Thì chúng ta nhớ là Đảng.
Đã quyết định thành lập Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng mà do trực tiếp Bộ Chính trị chỉ đạo, đứng đầu là đồng chí Tổng Bí thư. Đấy là một quyết tâm chính trị rất lớn. Hai nữa, đứng về mặt tổ chức, chúng ta đã quyết định tái lập lại Ban Nội chính, rồi sau đó là Ban Kinh tế.
Nó như là những cái cơ quan tham mưu cho Trung ương để giúp Trung ương chỉ đạo có kết quả cái cuộc chiến chống tham nhũng này.
Như là chống một cái tội ác đối với dân với nước.
Một cái thái độ thừa nhận một cái thực trạng có tính chất tình huống như thế.
Mà nói như đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng lúc bấy giờ, tức là.
Nó đe dọa đến sự tồn vong của Đảng cơ mà.
Sự bền vững của chế độ cơ.
Trước tình hình đó, năm 2012, Đảng ta đã tổ chức Hội nghị Trung ương 4 khóa 11.
Với mục đích tổng kiểm điểm trong Đảng.
Theo đó, quận, huyện, thị ủy, các đảng đoàn, ban cán sự đảng.
Ban thường vụ các đảng ủy trực thuộc thành ủy, tỉnh ủy.
Các sở ban ngành thành phố, tỉnh đã tiến hành kiểm điểm tự phê bình và phê bình.
Đối với tập thể và cá nhân các đảng viên trong Ban Thường vụ, Đảng đoàn.
Ban cán sự Đảng, tập thể lãnh đạo, ban giám đốc.
Nhằm quản lý, giám sát và chỉnh đốn lại toàn bộ đảng viên.
Nghị quyết Trung ương 4 được Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ký ban hành.
Ngày 16 tháng 1 năm 2012 với tiêu đề.
Một số vấn đề cấp bách về xây dựng Đảng hiện nay.
Với điểm nhấn trong công tác xây dựng Đảng, tổ chức bố trí cán bộ.
Thì nhiệm kỳ Đại hội 11 đã nâng cao tính dân chủ Đảng.
Tạo tiền đề cho Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12.
Có thể đưa ra những quyết sách, chủ trương, đường lối đúng đắn cho Việt Nam.
Trong suốt gần một nhiệm kỳ vừa qua.